Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng đưa ra yêu cầu thời gian để các đơn vị thu gom vận chuyển.
Hoàn tất chuyển đổi phương tiện thu gom vận chuyển chất thải là hết tháng 10 năm 2015.
Theo đó, về điều kiện phương tiện tham gia lưu thông, phương tiện cơ giới phải được Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường loại ô tô chở rác.
Những yêu cầu chung về bảo vệ môi trường, thùng xe kín, miệng nạp rác có nắp đậy.
Có hệ thống thu gom nước rỉ rác.
Ngoài các mẫu phương tiện này, các đơn vị thu gom, vận chuyển chất thải rắn sinh hoạt.
Có thể tham khảo thêm các mẫu xe của các đơn vị sản xuất xe chuyên dụng khác.
Có tính năng tương tự, đáp ứng được các quy định chung về kỹ thuật, bảo vệ môi trường.
Trong tháng 10 này, các đơn vị thu gom rác thải phải hoàn tất chuyển đổi phương tiện.